Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông sẽ mạnh lên thành bão trong vòng 24 giờ tới.
Và đây sẽ là cơn bão số 9 ảnh hưởng đến nước ta.
Theo dự báo, khả năng bão và không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đồng thời.
Sự tương tác này khiến cho diễn biến đường đi và cường độ của bão số 9 sẽ rất phức tạp.
Khu vực khả năng ảnh hưởng của bão số 9 sẽ là các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bà Rịa Vũng Tàu trong chiều và tối ngày 23 tháng 11.
Bão số 9 và không khí lạnh sẽ tương tác với nhau gây mưa to đến rất to cho suốt dọc các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận.
Khu vực các tỉnh Đắk Nông, Đắk Lắc, Lâm Đồng, phần phía bắc của các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Đợt mưa lớn này sẽ kéo dài bắt đầu từ ngày 22 tháng 11 khi không khí lạnh ảnh hưởng đến Trung Bộ.
Sau đó tương tác của không khí lạnh và bão sẽ ảnh hưởng gây mưa to đến rất to ở miền Trung từ ngày 23 tháng 11.
Mưa lớn sẽ kéo dài liên tục từ ngày 23 đến ngày 28 tháng mười một.
Trọng tâm mưa lớn sẽ là các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Bình Thuận.